Nhận thức rõ về vấn đề này, ngay từ đầu nhiệm kỳ 2015-2020, các xã biên giới ở huyện Mường Tè đã lựa chọn những đồng chí trẻ có khả năng phát triển thì bố trí luân chuyển qua các vị trí khác nhau.
Đặc biệt, thử thách khả năng tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các chủ trương của Đảng ủy.
Kết quả xếp loại hàng năm và đánh giá tại nguồn cán bộ quy hoạch trước đại hội, ngoài các tiêu chí chung theo quy định của Trung ương.
Các xã biên giới ưu tiên những người có uy tín, tiếng nói trong đồng bào dân tộc.
Bản lĩnh chính trị thực sự kiên định nhiệm vụ giữ gìn chủ quyền biên giới.
Tôi là cũng người địa phương tại chỗ ở đây, do vậy là tôi có thể là trao đổi bằng nhiều hình thức.
Một là bằng tiếng phổ thông, hai là bằng tiếng địa phương.
Sau đó tôi cũng phải trao đổi bằng thực tế tình cảm.
Trước hết là phải cho đủ ăn và đủ ấm.
Tiếp theo là chúng ta sẽ cố gắng làm giàu chính đáng cái bản thân.
Với vùng sâu vùng xa, chúng tôi thì đầu tiên là phải bảo vệ và giữ vững chủ quyền biên giới.
Và là chúng tôi đầu tiên là đào tạo giáo dục chính trị tư tưởng trước đã, sau đó là đào tạo chuyên môn.
Tỉnh Lai Châu có 22 xã biên giới.
So với nhiệm kỳ trước, chất lượng cấp ủy được tăng cao.
Trình độ chuyên môn trung cấp trở lên đạt 95,5%, tăng 31%.
Trình độ lý luận chính trị từ trung cấp trở lên đạt 80%, tăng 20%.
Nhiệm kỳ 2020-2025 các xã biên giới ở Lai Châu để làm tốt công tác quy hoạch.
Ngay từ đầu, đào tạo, thử thách nguồn cán bộ trẻ tại chỗ.
Đồng thời, luân chuyển nhiều cán bộ huyện, chiến sĩ biên phòng về các xã từ giữa giai đoạn.

Để giúp đỡ cơ sở và chuẩn bị nhân sự cho cấp ủy nhiệm kỳ tiếp theo.
Nhiệm kỳ trước thì do cái khâu chuẩn bị còn nhiều hạn chế.
Với lại cái thời kỳ quá độ của trình độ chuyên môn nghiệp vụ giai đoạn từ 15.
Thì cũng đã cái công tác rà soát quy hoạch rồi là đào tạo bồi dưỡng.

Lãnh đạo chủ chốt các xã cơ bản là trình độ đại học, thế về lý luận chính trị thì đạt từ trung cấp lý luận chính trị trở lên.
Làm tốt công tác luân chuyển cán bộ từ huyện về xã để tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Thực hiện tốt cái chủ trương tăng cường cán bộ biên phòng về giữ chức vụ thường trực cấp ủy cấp xã.
Này, năm 2018, xã Lê Lợi bắt đầu thử nghiệm mô hình dứa, tiếp đến là cây chanh leo trên diện tích đất đồi sẵn có của địa phương.
Sản phẩm được đảm bảo đầu ra khi có các doanh nghiệp chế biến thu mua. Người dân từ đó hăng hái sản xuất theo hướng đi mới.
Mỗi một hát trung bình được tầm khoảng độ 1 tấn rưỡi, thì bây giờ thu là 4 h, 4 h thì nó trên 5 tấn, 5 tấn quả.
Thì tổng mức thu về thì nó sẽ rơi vào trung bình 1 kg quả trung bình nó sẽ rơi vào tầm khoảng 12.000 đến 15.000.
Nếu mà không ảnh hưởng về thời tiết thì cây rất là phát triển tốt đấy.
Sắp tới thì bà con cũng mong muốn nhà nước quan tâm sâu hơn nữa để bà con có thể là sắp tới này là trồng, định hướng là muốn trồng về cây chanh leo này để phát triển ở địa bàn xã.
Cái lộ trình ấy thì mình đăng ký kết hợp đồng với cái nhà cung ứng cùng với cái.
Liên kết đấy, là bao tiêu sản phẩm. Đấy là cái việc là mình trồng cái cây ăn quả.
Thì năm 2019 thì chúng tôi là đã thực hiện được xong cái mô hình là dự án dứa đấy, dứa là hơn 14 ha.
Thì năng suất của cây dứa thì cũng tuy không bằng ở dưới miền xuôi nhưng mà cũng đem lại hiệu quả trông thấy cho bà con. Nậm Nhùn là huyện biên giới.
Cách thức làm ăn cho trên 1.805 lượt hộ mới thoát nghèo, giúp người dân tự tin, mạnh dạn vay vốn đầu tư vào sản xuất, tăng thu nhập, cải thiện đời sống, đồng thời từng bước tiếp cận với kinh tế thị trường.
Trước đây, nguồn vốn vay không phát huy được hiệu quả vì người dân chưa nắm rõ về ưu đãi của nhà nước hay các chính sách chưa đến được gần với nhân dân.
Từ việc lồng ghép các nguồn vốn vay mà bà con được thụ hưởng vào kế hoạch phát triển kinh tế của địa phương.
Đã giúp phát huy tối đa hiệu quả nguồn lực này.
Cấp ủy, chính quyền đóng vai trò định hướng, lựa chọn cây trồng vật nuôi phù hợp.
Người dân chỉ cần bỏ công chăm sóc, sau vài năm có thể tự mình trả khoản vay và tích lũy thêm tiềm lực để mở rộng sản xuất.
Cách làm này đã tạo sức bật đáng kể cho Lai Châu.
Tăng thu nhập bình quân đầu người lên mức 36,3 triệu đồng một người một năm, gấp 5 lần so với năm 2009.
Tỷ lệ hộ nghèo khu vực nông thôn.
Trung bình từ 3 đến 4% mỗi năm.
Hiệu quả và từ các cái nguồn vốn vay thì đã tác động rất lớn trong cái việc giảm nghèo.
Đối với các trên 3.000 hộ được vay vốn từ các nguồn vốn chính sách xã hội.
Với cái dư nợ hiện nay nó lên khoảng 154 tỷ và cái nợ quá hạn thì chỉ chiếm 0,.
08%. Chúng tôi cũng tiếp tục là tuyên truyền vận động người dân vẫn tiếp tục tích cực là tiếp cận các cái nguồn vốn.
Và sử dụng hiệu quả đúng mục đích cái nguồn vốn.
Đặc biệt là phối hợp lồng ghép tất cả các nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Để người dân có thể có tăng thêm cái nguồn lực để tiếp tục đầu tư cho cái sản xuất.
Ủy thác cho 4 tổ chức, đó là Hội Nông dân, Đoàn Thanh niên.
Hội cựu chiến binh và hội phụ nữ.
Cho nên là có một cái quy chế hoạt động rất là bài bản.
Từ đó thì nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Và đặc biệt là 4 tổ chức được ủy thác này thường xuyên phải tăng cường cái sự kiểm tra.
Giám sát, hỗ trợ, giúp đỡ để làm sao cái đồng vốn này thực sự đến được với người nghèo.
Và phát huy hiệu quả to nhất.
Từ đó thì người dân là sẽ trên cơ sở cái đồng vai của quỹ.
Rồi phát triển ổn định để phát triển kinh tế xã hội.
Cái đói, cái nghèo giờ đây đã không còn đeo bám người dân nơi vùng biên phía Tây Bắc của Tổ quốc.
Thay vào đó là cuộc sống đầy đủ và no ấm hơn.
Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở nhiệm kỳ 2020.
Thành công với đội ngũ cấp ủy mới có đủ năng lực và trách nhiệm.
Tiếp tục đồng hành cùng đồng bào biên giới xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đề ra.
Nguồn lực quan trọng này sẽ tạo ra sức bật mới nơi dẻo cao biên cương của Tổ quốc.